Thưa quý vị, tại ngày hội bóng đá lớn nhất hành tinh World Cup 2022.
Nước chủ nhà Qatar đã chuẩn bị một công nghệ đặc biệt giúp những người khiếm thính có thể thưởng thức trọn vẹn giải đấu.
Nhờ dịch vụ bình luận chi tiết cao ADC.
Thì người khiếm thị sẽ được trải nghiệm không khí và các diễn biến trên sân bằng âm thanh chân thật nhất có thể.
Sáng kiến này phần nào giúp đảm bảo hạnh phúc của những người khuyết tật trong mọi lĩnh vực của xã hội.
Trong đó có thể thao, đúng với mục đích của Ngày Quốc tế Người Khuyết tật.
Được Liên Hợp Quốc lựa chọn kỷ niệm vào ngày 3 tháng 12 hàng năm.
Mời quý vị cùng lắng nghe câu chuyện này trong phần cuối của bản tin An ninh thế giới sau đây.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Các bình luận viên đặc biệt này không giống như trên TV.
Thông qua lời bình của họ, chúng tôi hiểu rõ được các cầu thủ mặc trang phục như thế nào.
Đang thi đấu ra sao. Từng cú giao bóng đều được miêu tả cụ thể.
Kể cả hình ảnh và những hoạt động cổ vũ cũng được thể hiện rất kỹ qua lời bình.
Quả bóng lăn ra sao, chúng tôi cũng hình dung ra được. Những bình luận viên này chính là đôi mắt của chúng tôi.
Khi giải Ả Rập Cup được tổ chức tại Doha vào tháng 12 năm 2021.
Anh Ahmed đã biết thông tin màu áo thi đấu của các đội tuyển, kiểu tóc của các cầu thủ.
Và ai là người chuyên đá bóng bằng chân trái.
Anh biết được những điều này nhờ các bình luận viên tại Doha đã cung cấp bình luận âm thanh.
Miêu tả siêu chi tiết ADC bằng tiếng Ả Rập cho cổ động viên khiếm thị hoặc suy giảm thị lực trên khán đài.
Tại World Cup 2022, người khiếm thị cũng được hỗ trợ theo dõi trận đấu bằng công nghệ đặc biệt này.
Chúng tôi mô tả địa điểm, sân vận động, cờ, áo thi đấu của mỗi đội tuyển quốc gia.
Chúng tôi mô tả sự kiện như nó đang diễn ra.
Vì vậy, chúng tôi đang cố gắng giúp cộng đồng người khiếm thị hình dung ra mọi thứ đang diễn ra.
Chương trình đào tạo bình luận.
Viên đặc biệt này được tổ chức tại Đại học Hamad bin Khalifa của Qatar.
Phối hợp với Trung tâm Tiếp cận bóng đá tại châu Âu CAFE.
Theo những học viên của chương trình ADC, quá trình bình luận không chỉ miêu tả diễn biến thực trên sân cỏ.
Cho người khiếm thị và suy giảm thị lực, mà còn truyền tải không khí kèm theo trong trận đấu.
Người sử dụng cần tải một ứng dụng điện thoại và nghe bình luận từ bất cứ vị trí nào trong sân vận động.
Những người khiếm thị cũng có tình yêu bóng đá như mọi người.
Họ cũng muốn ra.

Thế nhưng khi ra đó, dường như bị lạc lõng và sẽ không thể hiểu được trận đấu.
Vì vậy chúng tôi đã giúp họ nhìn thấy trận đấu qua tai nghe.
Những người khiếm thị đã mang đến cho tôi cơ hội để chia sẻ cảm xúc của mình về trận đấu cho họ.
Tôi truyền đạt mọi hành động trên sân cỏ và cả cảm xúc của tôi đến những người hâm mộ bóng đá thông qua giọng nói của mình.
Những học viên được đào tạo trong chương trình đều phải trải qua 3 vòng kiểm tra để được tuyển chọn.
đến nay đại học hamad bin khalifa đã trải qua ba vòng kiểm tra để được tuyển chọn
DC bằng tiếng Ả Rập và trong số này có 21 người tham gia bình luận tại World Cup 2022.
Chúng tôi đào tạo sinh viên của mình để cung cấp dịch vụ cho người mù.
Trong số các dịch vụ, chúng tôi có phần mô tả bằng âm thanh mà chúng tôi sử dụng trong viện bảo tàng.
Trong phim và bây giờ trong thời gian diễn ra World Cup.
Và phần mô tả là thứ sẽ cung cấp cho người mù sự thưởng thức hình ảnh thông qua thính giác.
Việc đào tạo và dịch vụ của ADC.
Lần đầu xuất hiện trong giải Euro 2012 tổ chức tại Ba Lan và Ukraine.
Ban đầu, ADC được triển khai từ tai nghe kết nối với một thiết bị.
Nhưng điều này không thuận tiện để tiếp cận tại sân vận động.
Do đó, ADC được thay đổi để có thể tiếp cận qua sóng FM.
ADC là một bước đi nhỏ nhưng quan trọng trong việc đưa bóng đá đến gần hơn với người khuyết tật trên khắp thế giới.
Qua đó nâng cao nhận thức về tình trạng của người khuyết tật cũng như đảm bảo quyền lợi của họ.
Trong mọi khía cạnh của đời sống chính trị, xã hội.
Kinh tế và văn hóa.